Những năm gần đây, cùng với việc thực thi nhiệm vụ an ninh trên biển, lực lượng chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã kịp thời ứng cứu thành công hàng trăm ngư dân gặp nạn.
Theo thống kê, từ năm 2015 đến nay, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã tổ chức gần 30 đợt tìm kiếm cứu nạn, qua đó cứu thành công 17 tàu cá với gần 100 ngư dân gặp nạn trên biển.
Gần đây nhất, tàu 799 đã vượt hàng trăm hải lý trong điều kiện sóng to gió giật cấp 9, cấp 10 để cứu nạn thành công ngư dân tàu cá tỉnh Bình Định.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân thường xuyên có 2 tàu trực tại bến, 2 tàu trực tuần tra trên biển với đầy đủ lương thực, thực phẩm, thuốc quân y, dầu.
Khi có mưa bão xảy ra, sẵn sàng làm nhiệm vụ thông báo bão, áp thấp nhiệt đới, cung cấp nhiên liệu và nhu yếu phẩm cho tàu và ngư dân, cơ động tìm kiếm cứu nạn khi có lệnh.